Sáng nay 24 tháng 11 theo giờ Hà Nội, nhận lời mời của Giáo hoàng Francis.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang.
Đã thăm Tòa Thánh Vatican, hội kiến Giáo hoàng Francis và gặp Thủ tướng Tòa Thánh Pietro Parolin.
Giáo hoàng Francis hoan nghênh và đánh giá cao chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cho đây là dịp để Việt Nam và Tòa Thánh tăng cường hiểu biết lẫn nhau, qua đó thúc đẩy quan hệ hai bên.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Việt Nam luôn thực hiện nhất quán chính sách tôn giáo.
Và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của mọi người.
Đồng thời không ngừng hoàn thiện khuôn khổ pháp lý để bảo đảm các quyền đó.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Giáo hoàng Francis đánh giá cao các đóng góp tích cực của cộng đồng Công giáo Việt Nam thời gian qua.
Nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam Tòa Thánh Vatican đã có bước tiến triển tích cực.
Giáo hoàng khẳng định Tòa Thánh mong muốn thúc đẩy quan hệ với Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Giáo hoàng Francis nhấn mạnh việc Giáo hội Công giáo Việt Nam hoạt động trong khuôn khổ pháp luật.
Sống tốt đời đẹp đạo, giáo dân tốt là công dân tốt, thống nhất duy trì đối thoại, tiếp xúc giữa hai bên.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có cuộc gặp và trao đổi với Thủ tướng Tòa Thánh Pietro Parolin về tình hình Công giáo Việt Nam và quan hệ Việt Nam Vatican.